Sau hơn một tháng ra quân lập lại trật tự vỉa hè, lòng đường của thủ đô Hà Nội.
Thủ đô Hà Nội đã phong khoang sạch sẽ và không còn tình trạng lấn chiếm vỉa hè lòng lề đường.
Người đi bộ đã có lối đi riêng.
Tuy nhiên, để duy trì được lâu dài sự ổn định của trật tự vỉa hè thì trách nhiệm không thuộc về riêng chính quyền.
Thành phố Hà Nội sau một tháng ra quân lập lại trật tự vỉa hè.
Các tuyến phố như Xã Đàn, Lê Duẩn, Nguyễn Thái Học, Võ Thị Sáu.
Trước đây vốn là điểm nóng lấn chiếm vỉa hè, thì nay đã phong quang sạch sẽ.
Vỉa hè trở nên thông thoáng hơn, ý thức trách nhiệm của người dân được nâng cao trước chủ trương của thành phố.
Thoải mái hơn nhé, nó không phải vướng bận gì cả. Trước đây có một lần tắc đường là xe nhào hết trên xe máy nhào hết trên vỉa hè, người đi bộ nó không có lối mà đi nữa. Trước đây tôi thấy các hàng quán trên vỉa hè bày biện ra la liệt nhiều quá, nhưng bây giờ tôi thấy vỉa hè thông thoáng hơn, người đi bộ rất là thoải mái. Tuy nhiên, vẫn còn tình trạng một số hộ kinh doanh cố tình lấn chiếm vỉa hè.
Các mái che, mái vẩy lắp sai quy định.
Khi các lực lượng chức năng vừa đi khỏi, nhằm duy trì sự ổn định lâu dài của trật tự vỉa hè.
Các lực lượng chức năng của các quận đã thành lập những tổ đi tuần tra.
Chia ra các ca trực để thường xuyên có mặt xử lý các vi phạm.
Để đảm bảo cái việc duy trì về cái trật tự đô thị có hiệu quả.
Thì phường chúng tôi cũng thành lập 4 tổ, chia làm 4 ca xử lý về các vi phạm về trật tự đô thị.

Và hiện nay thì về cơ bản trên địa bàn phường Thanh Nhàn cũng đã được chuyển biến rất nhiều.
Cái tình trạng lấn chiếm vỉa hè lòng đường đã hạn chế được rất nhiều.
Và trong phương hướng của chúng tôi là từ giờ đến cuối năm là sẽ không để cái tình trạng này phát sinh thêm.
Trật tự đô thị và văn minh đô thị là mục tiêu mà thủ đô Hà Nội đang quyết tâm thực hiện.
Thế nhưng, để trả lại vẻ đẹp văn minh cho đô thị.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền, các lực lượng chức năng.
Thì rất cần đến ý thức, trách nhiệm cao của người dân vào cuộc cùng chính quyền.
Để Hà Nội ngày càng văn minh, hiện đại, sáng xanh, sạch đẹp.